Một năm học mới đã bắt đầu và học tập thì luôn là một hành trình đầy thú vị.
Nhưng có một thực tế mà chúng ta ai cũng nhận thấy là cuộc sống và xã hội càng phát triển.
Thì con người càng phải đối mặt với nhiều áp lực.
Và các em học sinh, sinh viên cũng đang ngày càng phải đối mặt với nhiều áp lực nặng nề.
Từ chuyện học hành thi cử cho đến những thay đổi về nhận thức trong cuộc sống.
Trong đó sự thay đổi về tâm sinh lý là vấn đề vô cùng quan trọng.
Mà người lớn hầu như không nắm bắt được hết cảm xúc, tâm lý của các em.
Điều này đã dẫn đến những biểu hiện tiêu cực trong cảm xúc và làm gia tăng số lượng bệnh nhân.
Cần được điều trị tâm lý ở lứa tuổi trẻ em và vị thành niên.
Trong chương trình Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu vấn đề này.
Cho học sinh và sinh viên. Trong các nghiên cứu gần đây, đặc biệt là thực tế ở Việt Nam, nhất là tại Viện Sức khỏe Tâm thần.
Trong những năm gần đây, nhất là những tháng gần đây thì các vấn đề sức khỏe tâm thần thường gặp nhất.
Ở cái lứa tuổi học sinh sinh viên thường là các vấn đề về cảm xúc.
Ví dụ như căng thẳng, lo âu, đặc biệt là các vấn đề về trầm cảm.
Tuy nhiên ngoài ra thì còn có một số trường hợp có các rối loạn về hành vi.
Và đặc biệt nữa thì có một số cháu có các vấn đề về sử dụng các cái chất tác động tâm thần. Đấy cũng là một trong số những các cái vấn đề thường gặp.
Đây là một bệnh nhân 13 tuổi, sau một lần chơi đùa cùng các bạn trên lớp.
Đã không may bị chấn thương vùng đầu và ngất xỉu. Bệnh nhân đã được đưa đi cấp cứu ngay lập tức.
Tuy nhiên, đến buổi tối cùng ngày, bệnh nhân bắt đầu có biểu hiện la hét, khó thở, co giật và mắt trợn ngược. Sau khi được đưa đi cấp cứu tại bệnh.
Các bác sĩ đã đưa bạn ấy đi làm các xét nghiệm, ví dụ như là chụp cộng hưởng từ, CT, điện não đồ, X quang. Sau khi có các kết quả xét nghiệm thì bác sĩ chẩn đoán là hội chẩn là bạn ấy bị sang chấn tâm lý.
Do các bạn cùng lớp trêu và thứ hai là sau khi bị sang chấn tâm lý như vậy thì gây ra cái việc là bạn ấy bị co giật phân ly.
Ở độ tuổi vẫn còn non nớt và chưa định hình nhân cách, những chấn động về mặt tâm lý như vậy thường dễ để lại ám ảnh nặng nề cho các em.
Tuy nhiên, trong thời gian điều trị tại bệnh viện, nhờ sự yêu thương và quan tâm.
Chăm sóc của người thân cùng sự phối hợp chặt chẽ trong quá trình điều trị với các bác sĩ từ các phương pháp như tiêm và uống thuốc đến trị liệu tâm lý nên bệnh nhân đã nhanh chóng hồi phục.
Trong thời gian bạn ấy điều trị tại bệnh viện thì là gia đình đã cùng phối hợp cùng với các bác sĩ tại bệnh viện cùng.
Từ việc là các bác sĩ sẽ trao đổi về việc là bệnh tình của bạn ý, cùng với gia đình sẽ tâm sự, chia sẻ về những động viên bạn ý trong cái thời gian điều trị tại bệnh viện.

Tại thì tâm lý của bạn ấy đang là khá là ổn định, đã tương đối được khoảng độ 70 đến 80% và còn cái biểu hiện co giật bệnh lý của bạn ấy thì không còn nữa, và hiện tại thì bạn ấy đang dần ổn định hơn.
Đối với bệnh nhân có dấu hiệu tâm lý bất thường, thông thường khi phải trải qua.
Chứng kiến hay đối mặt với sự kiện gây sang chấn, phản ứng của bệnh nhân là khiếp sợ, bất lực và ám ảnh.
Nhưng ở trẻ em, phản ứng này có thể được thay thế bằng các hành vi rối loạn và kích động.
Sự sợ hãi và sự lo âu mà các nhà tâm lý gọi là rối loạn stress sau sang chấn, nghĩa là rối loạn stress sau một sự kiện gây tác động mạnh mẽ.
Rối loạn stress sau sang chấn có thể gặp ở bất kỳ lứa tuổi nào. Đặc điểm nổi bật của nó là biểu hiện sau một chấn thương tâm lý quá mạnh.
Tác động trực tiếp đến người bệnh.
Những cơn ác mộng, lo âu, kém tập trung, trầm uất, dễ bị kích động, nổi nóng và né tránh người xung quanh là một vài biểu hiện trong số các triệu chứng khi mô tả rối loạn stress sau sang chấn.
Rối loạn stress sau sang chấn không chỉ thể hiện sự đi xuống về mặt sức khỏe tinh thần mà còn ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất.
Khi bệnh nhân vừa trải qua một sang chấn thì biện pháp chủ yếu là trợ giúp. Bệnh nhân có thể được sử dụng thuốc do bác sĩ chỉ định.
để giảm bớt các rối loạn stress sau sang chấn
Và rối loạn giấc ngủ. Sự trợ giúp của cộng đồng và gia đình đối với bệnh nhân là đặc biệt cần thiết.
Bên cạnh đó, liệu pháp tâm lý cũng đóng vai trò vô cùng quan trọng. Cần khuyến khích bệnh nhân trò chuyện, trao đổi về sang chấn, hướng dẫn các cơ chế đối phó với sang chấn như thư giãn, tập thể dục, giao lưu.
Thực ra thì nó không nguy hiểm nhưng nó để lại những cái di chứng hoặc những hậu quả rất là đáng tiếc. Ví dụ đặc biệt là cái tuổi thanh thiếu niên ấy, là cái tuổi đang học tập.
Như vậy thì các vấn đề về sức khỏe tâm thần nó sẽ làm cho ngăn cản một phần hoặc là ngăn cản các bạn sẽ rất là khó khăn trong việc học tập.
Cái thứ hai nữa là đây cũng là cái giai đoạn hình thành nhân cách và tính cách của các bạn về sau này.
Thì khi mà có vấn đề rồi thì cái hình thành và phát triển nhân cách nó sẽ không được đều đặn.
Một cái vấn đề nữa là các cái mối quan hệ trong học tập, các bạn sẽ không duy trì được tốt các mối quan hệ với các bạn đồng lứa, cũng như có thể là gây những hậu quả về các mối quan hệ trong xã hội nói chung.
Hiện nay, lứa tuổi thanh thiếu niên cũng gặp nhiều vấn đề về sức khỏe tâm thần, cảm xúc và rối loạn hành vi hơn trước.
Đây là thực tế đã và đang diễn ra và là nỗi lo cho nhiều gia đình.
Những vấn đề này thường được gọi là các rối loạn.
Theo số liệu của Viện Sức khỏe Tâm thần, có khoảng 20% thanh thiếu niên có các rối loạn về sức khỏe tâm thần và cảm xúc cần được phát hiện và điều trị kịp thời.
Các rối loạn tâm thần ở trẻ em và thanh thiếu niên có nguyên nhân từ yếu tố sinh học, môi trường.
Hoặc kết hợp cả hai.
Điều quan trọng là cộng đồng xã hội và gia đình cần có sự phối hợp nhằm phát hiện, can thiệp và giải quyết sớm các rối loạn tâm thần trong thanh thiếu niên.
Một nghiên cứu về sức khỏe tâm thần đã thống kê về rối loạn tâm thần, cảm xúc hành vi thường gặp trong suốt quá trình phát triển từ trẻ nhỏ cho đến lứa tuổi thanh thiếu niên sẽ có ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe, tinh thần cũng như học tập và sinh hoạt của các em.
Theo một nghiên cứu ở những trẻ từ 9 đến 17 tuổi.
Ước chừng 13 trên 100 trẻ bị các rối loạn lo âu.
Rối loạn lo âu là biểu hiện phổ biến nhất ở lứa tuổi này.
Những biểu hiện chủ yếu là sợ hãi quá mức, buồn rầu hoặc trạng thái lo lắng, bực bội.
Các rối loạn lo âu bao gồm.
Rối loạn lo âu lan tỏa.
Rối loạn hoảng sợ.
Rối loạn ám ảnh cưỡng bức.
Rối loạn stress sau sang chấn.
Các nghiên cứu cho thấy 2 trên 100 trẻ có thể bị trầm cảm chủ yếu và khoảng 8 trên 100 thanh thiếu niên.
Có thể bị trầm cảm nặng.
Trẻ bị trầm cảm thường có các dấu hiệu thay đổi cảm xúc như buồn rầu, khóc lóc, tự ti, thay đổi hành vi như mất quan tâm thích thú trong các hoạt động hoặc giảm sút trong học tập.
Thay đổi thể chất như ăn kém, sụt cân, mất ngủ, ngủ nhiều hoặc có các chứng đau không rõ ràng.
Đặc biệt một số thay đổi trong suy nghĩ của con trẻ là chúng nghĩ mình là người xấu xa, có tội, không xứng đáng, chẳng làm được gì đúng, cuộc sống vô giá trị.
Cha mẹ và các thầy cô giáo cần đặc biệt lưu ý đến các.
Triệu chứng này vì nếu không chữa trị, đây sẽ là nguyên nhân thúc đẩy hành vi tự sát.
Khoảng 1 trên 100 người bị rối loạn cảm xúc lưỡng cực có dấu hiệu bệnh lần đầu trong những năm tuổi thanh thiếu niên.
Rối loạn cảm xúc lưỡng cực hay tái phát và tái diễn trong cuộc đời người bệnh.
Rối loạn tăng động giảm tập trung chú ý thường bắt đầu ở lứa tuổi mẫu giáo lớn và diễn biến kéo dài, tỷ lệ mắc là 5 trên 100 trẻ.
Trẻ gặp khó khăn trong việc tiếp thu và diễn đạt thông tin, có thể có khó khăn về nói và viết chính tả, khó khăn.
Tính toán hoặc khó khăn trong việc phối hợp, các vận động chú ý và tự kiểm soát bản thân.
Trẻ mắc rối loạn về ứng xử sẽ ít quan tâm đến người khác, xâm phạm thô bạo với bạn bè, người thân hoặc động vật.
Không tuân thủ các quy tắc xã hội hay có các hành động quá đáng và quá mức, vi phạm trật tự.
Sự chống đối có thể tăng đến độ nguy hiểm.
Rối loạn ăn uống có hai loại, chán ăn và ăn quá nhiều không kiểm soát.
Khi trẻ em và vị thành niên có suy nghĩ sợ tăng cân trong khi cơ thể chúng đã ở dưới mức.
Trung bình thì có thể có rối loạn ăn uống.
Rối loạn ăn uống có thể đe dọa tới tính mạng trẻ vì một số trường hợp bị chứng chán ăn không duy trì được một cơ thể khỏe mạnh.
Trẻ có chứng ăn không kiểm soát thì vô cùng thích thú với việc ăn uống và chúng ăn rất nhiều có thể dẫn tới béo phì.
Sau khi ăn xong, để đề phòng tăng cân, trẻ tìm cách tống thức ăn ra ngoài bằng cách móc họng gây nôn.
Uống thuốc sổ hoặc thụt tháo hoặc làm các động tác thể dục quá mức.
Trẻ được gọi là tự kỷ là những trẻ có vấn đề về giao tiếp, ứng xử với những người khác.
Tự kỷ xuất hiện trước 3 tuổi làm cho trẻ có những hành vi không thích hợp, thường tái diễn trong một giai đoạn dài.
Thí dụ một số trẻ lấy đá hoặc đồ vật tự đập vào đầu chúng, yếu kém các kỹ năng xã hội.
Sự lệch lạc về ngôn ngữ và giao tiếp cũng là các dấu hiệu của tự kỷ.
Các triệu chứng của tự kỷ có phạm vi từ nhẹ đến nặng, tỷ lệ bé trai mắc bệnh cao gấp 3 lần các bé gái.
Tâm thần phân liệt, chiếm tỷ lệ 5 trên 1.000 trẻ.
Các triệu chứng bao gồm giai đoạn loạn thần với ảo giác, thu mình, không tiếp xúc với thực tại, hoang tưởng hoặc các rối loạn về tư duy ngôn ngữ.
Bệnh nhân này năm nay mới 14 tuổi.
Sau khi có hiện tượng sốt và đau đầu kéo dài, xuất hiện triệu chứng co rúm chân tay, gia đình đưa cháu vào cấp cứu.
Sau khi làm các xét nghiệm lâm sàng, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân sốt virus.
Đến khi các dấu hiệu sốt và ho đã hết thì hiện tượng đau đầu ở bệnh nhân vẫn còn.
Và kéo dài liên tục trong nhiều ngày.
Kèm theo đó là triệu chứng mất ngủ và chán ăn dần dần đã dẫn đến cơ thể bệnh nhân ngày càng gầy yếu, có biểu hiện suy nhược trầm trọng.
Khi được hỏi về quá trình bệnh, bệnh nhân cho biết mình không gặp phải vấn đề gì về học tập hay các mối quan hệ.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ kiểm tra và chẩn đoán tại Viện Sức khỏe Tâm thần.
Bệnh nhân được kết luận mắc chứng rối loạn phân loại hội chứng hỗn hợp.
Tự nhiên ăn cơm trưa xong là đến đầu giờ chiều cháu kêu sốt.
Sốt một lúc là thấy cháu co rúm chân tay.
Bác sĩ cũng kê đơn cho cháu uống thuốc rồi truyền tiêm ạ.
Đến hôm nay thì tình trạng của cháu tiến triển rõ rệt.
Những cái biểu hiện co rúm chân tay thì cháu không còn nữa.
Bây giờ cháu chỉ còn đau buốt hai bên thái dương với giữa đỉnh đầu thôi.
Còn ngủ thì cháu sang đây là cháu ngủ được.
Thì nhìn chung việc đầu tiên chúng tôi bao giờ cũng áp dụng đó là sử dụng các liệu pháp tâm lý.
Thứ hai là sử dụng các thuốc.
Đặc biệt là việc đầu tiên.
Sử dụng liệu pháp tâm lý, chúng tôi có các điều trị về tâm lý cá nhân rồi tâm lý nhóm.
Trong tâm lý cá nhân thì chúng tôi hay sử dụng liệu pháp hành vi.
Tiếp theo là có thể các liệu pháp về nhận thức.
Đối với thuốc thì rất là may mắn là hiện tại những cái phát triển của dược lý học.
Do vậy việc áp dụng sử dụng thuốc trong điều trị các rối loạn tâm thần trẻ em và tuổi thanh thiếu niên cũng khá là.

Thời gian gần đây, số bệnh nhân ở độ tuổi vị thành niên mắc chứng tự ngược đãi bản thân có chiều hướng tăng.
Đây là một hội chứng tâm lý nguy hiểm với biểu hiện tự làm đau về thể chất, tinh thần.
Nhằm mục đích loại trừ bản thân hay loại trừ những điều không như mong muốn.
Tự ngược đãi bản thân xảy ra chủ yếu do ức chế tâm lý trong một thời gian dài.
Khi mắc bệnh tự ngược đãi bản thân, bệnh nhân sẽ có hành vi tự gây tổn hại.
Mà thường gặp nhất chính là hình thức cắt tay, cắt cổ tay cũng như các vị trí khác trên cơ thể.
Để làm chảy máu hoặc lao vào tường, tự đánh, tự tát, nhổ tóc, cấu rách da, nhịn ăn.
Đồng thời bệnh nhân ở trong trạng thái ức chế cảm xúc đi kèm.
Như đưa bản thân vào nhiều hoàn cảnh cấm đoán để chịu khổ sở.
Điều quan trọng là sau mỗi lần làm tổn hại bản thân, bệnh nhân lại cảm thấy tâm trạng thoải mái hơn.
Nên sẽ có xu thế tái diễn nhiều lần để giải phóng sự ức chế.
Cái này là do trạng thái căng thẳng tâm lý, căng thẳng tâm lý do stress.
Thì xã hội càng phát triển, stress càng nhiều, con người ta càng phải đối mặt với nhiều các căng thẳng sống hơn.
Thì bệnh nhân thì con người chúng ta dễ gặp những trạng thái căng thẳng tâm lý mà. Và căng thẳng tâm lý thì không trừ bất ai kể ai.
Người nào chống đỡ giỏi, người nào mạnh mẽ thì sẽ thoát được cái trạng thái căng thẳng tốt nhanh hơn.
Tự ngược đãi bản thân là bệnh rất nguy hiểm.
Vì bệnh nhân không nhận ra mình bị bệnh và cũng thường không để cho ai biết tình trạng của mình.
Tỷ lệ người mắc hội chứng này đang có chiều hướng gia tăng và thường gặp nhất ở trẻ vị thành niên.
Đối tượng ở độ tuổi đang hình thành nhân cách.
Chính vì vậy, bác sĩ khuyến cáo các gia đình, thầy cô nên chú ý quan tâm để sớm nhận ra các triệu chứng.
Chia sẻ và giúp đỡ con cái, học sinh của mình giải tỏa stress, không tạo áp lực cho trẻ.
Tránh lo âu kéo dài có thể dẫn đến tự ngược đãi bản thân.
Nói chung đối với cha mẹ thì.
Quan trọng nhất là luôn luôn phải đồng hành cùng với con.
Tuy nhiên phải tạo cho con được có một cái lối sống hoàn toàn tự lập và độc lập trong cái cách suy nghĩ và trong hành xử.
Với nhà trường cũng như vai trò thầy cô giáo rất quan trọng là những người phát hiện ra sớm vấn đề.
Và đặc biệt nữa thì cần phải có những cán bộ tâm lý tại các trường học.
Cán bộ tâm lý chính là những người sẽ phát hiện sớm này.
Đồng thời tư vấn và can thiệp sớm cho các cháu.
Vì như thế này, chúng ta không thể bắt cá ra khỏi ao nước được.
Phải để các cháu tồn tại tại đúng cái môi trường của các cháu là môi trường trường học.
Như vậy vai trò của nhà trường rất là quan trọng.
Cuối cùng thì thực ra đối với các cháu thì chúng ta không thể bắt các cháu có ngay được mọi thứ.
Có được một tính cách tốt, có được cái hành vi tốt ngay được, hoàn toàn có được nhờ học tập.
Như vậy thì vai trò cũng quan trọng nhất vẫn là vai trò của thầy cô giáo, vai trò của bố mẹ.
Ngay cả những người trưởng thành cũng không tránh khỏi bị tác động tâm lý dẫn đến stress.
Những đứa trẻ đang ở trong độ tuổi vị thành niên lại càng chưa đủ bản lĩnh và sự vững vàng.
Khi phải đối mặt với áp lực.
Thế nhưng hiện nay dường như những người làm cha làm mẹ vẫn đang tập trung nhiều đến việc chăm lo sức khỏe thể chất.
Mà chưa chú ý chăm sóc đến sức khỏe tinh thần cho con trẻ.
Làm thế nào giúp các em luôn giữ cho mình tâm trạng thoải mái và suy nghĩ tích cực để cuộc sống tràn đầy năng lượng?
Đó là thông điệp mà những người thực hiện chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này muốn gửi gắm tới quý vị và các bạn.
Cuối cùng chúng tôi xin chúc cho các em học sinh sinh viên có một năm học mới thú vị và nhiều niềm vui.
Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.